Năm 2018 vừa qua đã chứng kiến nhiều thành tựu của đất nước trên mọi lĩnh vực.
Và hôm nay, 10 sự kiện văn hóa thể thao và du lịch nổi bật trong năm 2000.
Đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công bố.
Trước đó, ban tổ chức đã nhận được 61 hồ sơ đề cử từ các cơ quan đơn vị.
Sau đây mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi điểm lại 10 sự kiện đáng nhớ.
Trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch đã diễn ra trong một năm qua.
Theo đó, ở lĩnh vực văn hóa, có 5 sự kiện được chọn.
Gồm ấn tượng lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2018.
Công viên địa chất non nước Cao Bằng được UNESCO công nhận là công viên địa chất toàn cầu UNESCO.
Không gian nghệ thuật đương đại độc đáo tại nhà Quốc hội.
Lần đầu tiên xét tặng danh hiệu Nghệ nhân nhân dân trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Và nhan sắc Việt khẳng định vị thế trên bản đồ sắc đẹp thế giới.
Ở lĩnh vực thể thao, ba sự kiện được lựa chọn là ASEAN Games 18.
Kỳ Asean Games thành công nhất của thể thao Việt Nam.
Đội tuyển bóng đá nam quốc gia giành cúp vô địch tại giải vô địch bóng đá Đông Nam Á sau 10 năm chờ đợi.
Lần đầu tiên bóng đá nam giành ngôi Á quân tại giải vô địch bóng đá U23 châu Á.
Ở lĩnh vực du lịch, hai sự kiện được lựa chọn gồm du lịch Việt Nam đón 15 triệu khách quốc tế trong năm 2018.
Và lần đầu tiên, Việt Nam nhận giải thưởng điểm đến du lịch hàng đầu châu Á năm 2018.
Do tổ chức giải thưởng du lịch thế giới World Travel Award trao tặng.